Thưa quý vị và các bạn, với 75% địa hình là đồi núi cùng hệ thống sông ngòi chằng chịt.
Lại sở hữu nhiều hang động đẹp và rừng nhiệt đới, nhiều khu bảo tồn thiên nhiên, vườn quốc gia rộng lớn.
Việt Nam đang trở thành mỏ vàng giàu chữ lượng và tiềm năng của loại hình du lịch mạo hiểm.
Thế nhưng để loại hình du lịch đặc thù này có thể phát triển bền vững.
Chúng ta phải đối mặt với khá nhiều bài toán đang đợi chờ tìm ra lời giải hữu hiệu.
Trong một bài viết có tiêu đề "Những khoảng hở bất an" đăng trên báo Nhân Dân cuối tuần.
Sau khi đã nêu lên một thực trạng tiềm ẩn nhiều rủi ro nảy sinh từ khâu quản lý đến ý thức người tham gia.
Của các loại hình du lịch mạo hiểm ở Lâm Đồng.
Tác giả Mai Văn Bảo phân tích.
Với địa hình đồi núi, sông suối, thác, khí hậu.
Tỉnh Lâm Đồng có lợi thế rất lớn về tài nguyên thiên nhiên.
Có thể tổ chức các hoạt động du lịch mạo hiểm.
Tại Lâm Đồng hiện có 10 đơn vị được cấp phép tổ chức các loại hình du lịch mạo hiểm.
Như leo vách đá, leo núi, đi bộ băng rừng, đu dây vượt thác, đu cát trượt.
Chèo thuyền vượt gành thác, dù lượn.
Nhưng đây là sản phẩm du lịch vẫn còn khá mới.
Phát triển tại một số địa phương có điều kiện tự nhiên đặc trưng.
Do đó không tránh khỏi những lúng túng ban đầu trong cách thức quản lý.
Vận hành của các cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp.
Thoạt nhìn, những vụ tai nạn du lịch mạo hiểm thời gian qua.
Phần lớn lỗi thuộc về ý thức của du khách.
Cách thức tổ chức của các doanh nghiệp khai thác du lịch mạo hiểm.
Điều đó đúng.
Tuy nhiên, khi có sự cố xảy ra.
Mới hay có phần buông lòng quản lý của chính quyền địa phương, các ngành liên quan.
Đây chính là những khoảng hở trong khâu quản lý.
Để không ít doanh nghiệp vì lợi nhuận sẵn sàng mở tour chui kém chất lượng.
Ảnh hưởng đến sự an toàn của du khách.
Sự an toàn của du khách trong du lịch mạo hiểm liên quan đến rất nhiều yếu tố.
Từ ý thức bản lĩnh người tham gia.
Sự sáng suốt trong lựa chọn đơn vị tổ chức.
Bởi đây là lĩnh vực du lịch khác biệt, cảm giác mạnh.
Đến sự chuyên nghiệp kinh nghiệm của đơn vị tổ chức.
Chất lượng các thiết bị hỗ trợ và công tác quản lý.
Nhìn nhận vấn đề này, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng Nguyễn Thị Nguyên cho biết.
Du lịch mạo hiểm ngày càng phát triển.
Nhưng luật du lịch vẫn chưa có định nghĩa rõ ràng về loại hình du lịch này.
Cũng như chưa xây dựng một quy chuẩn chung để quản lý.
Trong một bài trả lời phỏng vấn đăng trên báo Nhân Dân cuối tuần do Phan Chi thực hiện.
Trên cơ sở nhìn nhận rằng.
Một trong những nguyên nhân khiến du lịch mạo hiểm ở Việt Nam vẫn ở dạng tiềm năng.
Chính là do các doanh nghiệp có tâm lý ăn sẵn, ngại khai phá.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Trung Lương, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Du lịch.
Đề xuất cần có sự kết nối chặt chẽ hơn giữa cơ quan quản lý, nhà nghiên cứu và doanh nghiệp.
Đánh giá về tiềm năng du lịch mạo hiểm của Việt Nam hiện nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Trung Lương cho rằng.
Việt Nam có tiềm năng rất lớn về du lịch mạo hiểm.
Đất nước ta có những dãy núi lớn, có địa hình núi đá vôi với hơn 50.000 cây số.
Trong hệ thống núi đá vôi có nhiều hang động.
Thám hiểm hang động là một loại hình du lịch mạo hiểm hấp dẫn.
Việt Nam đang ở trong top được thế giới công nhận.
Tiềm năng thứ ba ở nước ta là chinh phục đại dương bằng thuyền bè.
Ta có đường bờ biển dài, diện tích mặt nước biển 1 triệu cây số vuông.
Và hệ thống hơn 3.000 hòn đảo rất thuận lợi trong khai thác du lịch mạo hiểm.
Hệ thống sông, suối, thác ở Tây Nguyên phù hợp phát triển du lịch vượt thác, kết bè mảng vượt sông.
Khai thác du lịch mạo hiểm rất hấp dẫn.
Nó vừa mạo hiểm nhưng vừa mang đến cho du khách những trải nghiệm đặc biệt về con người, đất nước, văn hóa Việt Nam.
Ngoài trải nghiệm vượt qua nỗi sợ trong mỗi con người.
Họ còn được trải nghiệm những điều rất bình dị, có giá trị về mặt tự nhiên và văn hóa.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Trung Lương còn cho rằng.
Với một tiềm năng rất lớn và hấp dẫn như thế.
Nhưng du lịch mạo hiểm Việt Nam chưa khai thác hết các thế mạnh của mình.
Nếu không nói là còn dè dặt, manh mún.
Nguyên nhân của thực trạng nêu trên có nhiều lý do.
Trước hết là vì du lịch mạo hiểm liên quan đến sự an toàn của du khách.
Bắt buộc phải có đầu tư về con người và trang thiết bị khá tốn kém.
Một vấn đề nữa là thị phần khách du lịch mạo hiểm rất nhỏ.
Và quảng bá của chúng ta còn hạn chế để thu hút khách trong và ngoài nước.
Nói về việc khai thác du lịch mạo hiểm.
Sẽ có những tác động không nhỏ đến môi trường thiên nhiên, văn hóa bản địa.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Trung Lương phân tích.
Tác động đến thiên nhiên, văn hóa.
Là vấn đề chung của du lịch.
Chúng ta cần nghiên cứu những tác động ở hình thái nào để quản lý cho tốt.
Du lịch mạo hiểm cũng vậy.
Sự xuất hiện của con người ở những nơi hoang vu nhạy cảm thường để lại những tác động.
Như hang động cũng là một thực thể sống.
Bao gồm nhiều hệ sinh vật sống trong môi trường đặc biệt về ánh sáng, nhiệt độ.
Khi con người xuất hiện.
Ngay cả việc chiếu sáng của đèn cũng đã tác động đến môi trường chung quanh.
Chúng ta chưa có nghiên cứu cụ thể.
Nhưng đã có những cảnh báo như.
Vừa qua, các công ty du lịch định khai thác hệ thống cáp treo vào Sơn Đoòng.
Nhiều nhà khoa học đã lên tiếng cảnh báo về những tác động không nhỏ đến môi trường, hệ sinh thái ở đó.
Trong du lịch có khái niệm.
Sức chứa, điểm đến, lượng khách tối đa ở một địa điểm nào đó nếu vượt qua.
Nó sẽ có tác động đến thiên nhiên, văn hóa và sự hài lòng của du khách.
Tại sao Philippines, Thái Lan đóng cửa những bãi biển đẹp nhất của họ để phục hồi?
Vì sự phát triển quá tải thời gian qua.
Đã làm hỏng hệ sinh thái vùng biển đó.
Ở Việt Nam, một số địa phương như Nha Trang, Đà Nẵng cũng nhận ra điều đó.
Cho nên, càng khai thác du lịch, chúng ta phải luôn chú ý đến sức chứa chứ không làm ào ào được.
Hạn chế của các doanh nghiệp khai thác du lịch mạo hiểm ở Việt Nam là họ chỉ khai thác thị trường sẵn có.
Không muốn đầu tư vào những thị trường có rủi ro, họ không phát triển mà chỉ ăn sẵn.
Trong du lịch, người làm tốt là dám đi con đường chưa ai đi, mặc dù khó khăn.
Nhưng sẽ thành công và đem lại hiệu quả cao.
Chúng ta cũng cần có những nghiên cứu sâu thành sản phẩm về du lịch mạo hiểm.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp để họ biết khai thác các sản phẩm du lịch ở đâu.
Nên làm gì, chỉ cho họ thị trường cụ thể.
Đấy là điều chúng ta chưa làm được.
Các doanh nghiệp đang trong tình trạng tự bươn trải.
Trong khi họ không có hiểu biết một cách tổng thể hệ thống.
Điều đó cũng cản trở sự phát triển.
Trong phần cuối của chương trình hôm nay.
Xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết của tác giả Bảo Ngọc có tiêu đề.
Khai thác hiệu quả tiềm năng du lịch mạo hiểm.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Quảng Bình, sau 4 năm nỗ lực định vị một thương hiệu vương quốc hang động.
Trên bản đồ du lịch mạo hiểm thế giới.
Đang hướng đến mục tiêu điểm đến hấp dẫn hàng đầu Đông Nam Á.
Và kinh đô du lịch mạo hiểm hàng đầu châu Á.
Vào năm 2000.
Lâm Đồng cũng chú trọng phát triển và coi du lịch thể thao mạo hiểm.
Là một trong những sản phẩm đặc thù của địa phương để thu hút khách.
Đặc biệt là cho thành phố Đà Lạt.
Nhiều tỉnh miền núi phía Bắc như Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái.
Cũng đã trở thành những điểm đến được du khách đam mê cảm giác mạnh yêu thích.
Để chinh phục những đỉnh núi cao chót vót.
Trải nghiệm những cú đổ đèo uốn lượn theo từng khúc cua tay áo đầy hiểm nguy.
Hay bay dù lượn.
trên những thử dụng bộ phòng
Bậc thang đẹp như tranh.
Tiềm năng thì nhiều.
Nhưng hiện tại chỉ có hai địa phương khai thác hiệu quả thế mạnh đặc trưng này.
Bao gồm Quảng Bình.
Với thám hiểm hang động.
Và Lâm Đồng.
Với du lịch thể thao mạo hiểm.
Nhờ sức hút mạnh mẽ từ du lịch mạo hiểm.
Quảng Bình đã thu hút tới 3,3 triệu lượt khách trong năm 2015.
Trong đó có 100.000 khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm trước.
Và vươn lên trở thành điểm đến hấp dẫn thứ hai tại Việt Nam.
Sau Vịnh Hạ Long.
Theo xếp hạng.
Của website du lịch uy tín.
Với Lâm Đồng.
Ước tính đã có hơn 21.000 lượt du khách đến với những hành trình trải nghiệm cảm giác mạnh tại Đà Lạt.
Chỉ trong 9 tháng đầu năm 2015.
Và thành phố Ngàn Thông cũng đã trở thành điểm đến vô cùng ưa thích hiện nay.
Của những tín đồ đam mê thể thao mạo hiểm thế giới.
Nhờ nỗ lực đa dạng hóa nhiều loại hình sản phẩm hấp dẫn.
Nếu trước đây.
Du lịch mạo hiểm thường được mặc định.
Chỉ dành cho khách.
Thì thực tế bây giờ đã khác.
Theo từng năm, con số du khách trong nước chọn vùng cát Phong Nha Kẻ Bàng.
Đang tăng trưởng với tốc độ khá nhanh.
Theo ông Nguyễn Châu Á.
Giám đốc công ty Oxalis.
Việt Nam hiện đứng thứ hai trong danh sách 10 quốc gia có lượng du khách chinh phục Sơn Đoòng và Hang Én.
Hai hang động ở vị trí thứ nhất và thứ ba thế giới về độ lớn.
Đối tượng của du lịch mạo hiểm, thám hiểm.
Thường là những du khách có điều kiện kinh tế.
Thời gian lưu trú dài.
Mức chi tiêu cao.
Bên cạnh lượng du khách quốc tế đến từ những thị trường lớn vẫn đang tăng trưởng ổn định qua từng năm.
Sự quan tâm ngày càng lớn của du khách nội địa tới loại hình này.
Sẽ mang lại hiệu quả kinh tế khả quan cho địa phương sở hữu di sản.
Ông Hoàng Hải Vân.
Phó Giám đốc Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đó là một tín hiệu vui.
Khi sức hấp dẫn của du lịch mạo hiểm.
Đã góp phần giúp du khách nội địa dần thay đổi nhận thức về du lịch.
Mở rộng biên độ trải nghiệm.
Với đa dạng loại hình sản phẩm khác nhau.
Thường được khoác chung tấm áo du lịch mạo hiểm.
Nhưng sự phân định cụ thể cho từng loại hình.
Du lịch mạo hiểm.
Thể thao mạo hiểm.
Là rất cần thiết.
Để tránh gây nhầm lẫn và dễ tạo lỗ hổng cho sự cố xảy ra.
Nhưng dù là thể loại nào.
Cũng phải có huấn luyện viên chuyên môn đảm trách và sử dụng thiết bị an toàn chuyên dụng.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Theo ông Võ Đức Trung.
Giám đốc công ty mạo hiểm Việt Đà Lạt.
Trong loại hình du lịch đặc thù này.
Tính chuyên nghiệp và an toàn phải đặt lên hàng đầu.
Tính chuyên nghiệp càng cao.
Độ rủi ro càng thấp.
Mỗi loại hình.
Mỗi tour tuyến.
Phải có biện pháp bảo đảm an toàn tối đa.
Từ nhân sự được đào tạo huấn luyện bài bản.
Đến trang thiết bị chuyên dụng phải chuẩn bị đầy đủ.
Tuy chỉ chiếm tỷ lệ vô cùng nhỏ trong con số rất lớn du khách tham gia trải nghiệm.
Nhưng tác động xấu mà mỗi vụ việc gây ra lại rất lớn.
Cho địa phương nói chung.
Cho điểm đến nói riêng.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho du khách là giải pháp hàng đầu.
Để khai thác và phát huy tối đa.
Thế mạnh vô giá này.
Trong khi chờ đợi những văn bản pháp quy của cơ quan chức năng để quản lý trực tiếp lĩnh vực này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ban hành.
Quy định tạm thời về quản lý hoạt động tổ chức và khai thác kinh doanh du lịch mạo hiểm trên địa bàn tỉnh.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2015.
Những quy định về điều kiện.
Thủ tục pháp lý liên quan.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị, nguồn nhân lực.
Sử dụng lao động người nước ngoài.
Thông tin liên lạc và cứu hộ cứu nạn.
Cũng như công tác thanh kiểm tra và xử lý vi phạm.
Được cụ thể hóa đến từng chi tiết.
Được thực hiện nghiêm túc.
Với chế tài xử lý vi phạm rõ ràng.
Đây cũng là cách địa phương này hạn chế và giảm thiểu tối đa những rủi ro tiềm ẩn.
Với du khách.
Sau một vài vụ việc đáng tiếc xảy ra trong mấy năm trở lại đây.
Và những quy định nghiêm ngặt về nhân sự.
Trang thiết bị và cung cấp tổ chức tour.
Cũng luôn được tuyệt đối tuân thủ.
Trong những lộ trình thám hiểm hang động.
Cũng đã giúp Quảng Bình tạo nên một kỳ tích.
Khi giữ an toàn tuyệt đối cho du khách trong suốt nhiều năm qua.
Nhận thức rõ chất lượng nguồn.
Nhân lực là yếu tố sống còn.
Giúp định vị thương hiệu du lịch mạo hiểm.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng.
Cũng đã phối hợp với Liên đoàn leo núi Singapore.
Để tổ chức hai khóa tập huấn nghiệp vụ.
Cho hướng dẫn viên du lịch thể thao mạo hiểm.
Tỉnh cũng đã tổ chức thẩm định.
Để trao giấy xác nhận đủ điều kiện tổ chức và kinh doanh du lịch thể thao mạo hiểm.
Cho 10 công ty trên địa bàn.
Giúp du khách dễ dàng lựa chọn những đơn vị uy tín để sử dụng dịch vụ.
Công ty Osalit.
Đơn vị độc quyền khai thác những tour thám hiểm hang động quy mô nhất của Quảng Bình.
Cũng là đơn vị tuân thủ nghiêm ngặt khâu đào tạo.
Bổ trợ kiến thức và kỹ năng chuyên biệt.
Cho đội ngũ hướng dẫn viên và người phục vụ tour.
Không chỉ tham gia các khóa đào tạo định kỳ do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Quảng Bình tổ chức.
Công ty tổ chức đều đặn hàng năm những lớp tập huấn chuyên sâu.
Do đội ngũ chuyên gia của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh trực tiếp đứng lớp.
Với nỗ lực chung tay của các cơ quan quản lý, doanh nghiệp cùng du khách.
Hy vọng trong tương lai gần.
Du lịch mạo hiểm tại Việt Nam.
Sẽ thật sự an toàn và phát triển.
Xứng đáng với tiềm năng và kỳ vọng.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.